Phú Thọ, cái nôi của nền văn hóa Lạc Việt, kinh đô đầu tiên của Việt Nam. Trên mảnh đất lưu giữ rất nhiều di sản văn hóa này.
Còn vinh dự có 3 di sản văn hóa phi vật thể được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại là hát xoan Phú Thọ.
Tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ở Phú Thọ, ca trù của người Việt.
Với hát xoan, một năm sau khi thoát khỏi tình trạng bảo vệ khẩn cấp và chính thức được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Các cấp ngành và nhân dân địa phương đã không ngừng nỗ lực để bảo tồn di sản văn hóa của cha ông.
Trong đó có việc đưa loại hình sinh hoạt văn hóa này trở thành một sản phẩm du lịch đặc sắc.
Ngay từ sáng sớm, hàng chục em nhỏ mới chỉ 6, 7 tuổi lại súng xính trong những bộ trang phục truyền thống.
Háo hức bước tới đỉnh cổ Hùng Lô thuộc xã Hùng Lô, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Để chào đón các vị khách phương xa ghé thăm di tích lịch sử của quê hương.
Không chỉ có vậy, các em còn giới thiệu những bài hát xoan đến với các du khách một cách thuần thục, tự tin.
Cùng với các nghệ nhân lớn tuổi, tiếng hát người già con trẻ hòa quyện trong lời hát.
Điệu múa uyển chuyển đắm say mà không kém phần tôn kính uy nghiêm, khiến cho các du khách không khỏi thích thú.
Đây là thành quả của 7 năm thực hiện đề án đưa hát xoan vào trường học, được thực hiện từ năm 2000.
Và những năm gần đây, hát xoan cùng với những di sản văn hóa khác đã trở thành một sản phẩm độc đáo.
Hấp dẫn của du lịch Phú Thọ.
Kết hợp với cái di sản văn hóa, các cái tín ngưỡng tâm linh cùng với các cái tài nguyên thiên nhiên.
Để xây dựng thành những sản phẩm du lịch đặc thù của vùng Phú Thọ.
Kết hợp với việc là khai thác các cái làng nghề truyền thống, tổ chức xây dựng những cái tour.
Để đưa những cái làng nghề truyền thống vừa sản xuất nhưng đồng thời là phục vụ khách du lịch.
Để khách du lịch, nhất là khách du lịch quốc tế trải nghiệm các sản phẩm các làng nghề truyền thống.
Để khai thác phát triển du lịch.
Không chỉ hấp dẫn đối với du khách trong nước ghé thăm đình cổ Hùng Lô.
Và thưởng thức hát xoan còn là một trải nghiệm thú vị đối với các vị khách nước ngoài.
Chén rượu nghĩa tình của điệu hát du mời rượu hay tinh thần vui tươi của phần hát hội.
Đã xóa đi những rào cản ngôn ngữ và khác biệt về văn hóa.
Đây cũng chính là nhịp cầu để đưa hát xoan nói riêng và văn hóa truyền thống Việt Nam nói chung.
Đến gần hơn với bạn bè Nam Châu.
Lần đầu tiên tôi đến Việt Nam và đây cũng là ngày đầu tiên chúng tôi lên bờ.
Để khám phá đời sống của cư dân ven sông trong hành trình kéo dài 11 ngày trên các dòng sông.
Khiến tôi cảm thấy rất thú vị, đặc biệt được nghe hát xoan và nhìn các động tác múa của họ, tôi thấy rất uyển chuyển.
Điều đặc biệt hấp dẫn là ngoài vẻ đẹp cổ kính cùng các giá trị lịch sử văn hóa lâu đời.
Phú Thọ còn có nhiều làng nghề truyền thống.
Đây không chỉ là nghề gia truyền mang đến thu nhập cho các hộ gia đình.
Mà còn đang dần trở thành sản phẩm du lịch thú vị.
Với hình thức kết hợp du lịch tâm linh làng nghề.
Dựa trên tài nguyên văn hóa lịch sử dồi dào.
Phú Thọ hứa hẹn sẽ trở thành điểm đến ngày càng được nhiều du khách trong, ngoài nước biết đến.